Liên minh châu Âu EU sẽ thảo luận về đề xuất mới về giá trần khí đốt trước khi tiến hành hội nghị bất thường của các bộ trưởng năng lượng khối vào ngày 13 tháng 12 tới.
Theo đề xuất mới nhất của Séc, mức giá trần khí đốt sẽ là 220 euro trên megawatt thay vì 275 euro trên megawatt như dự kiến trước đây của Ủy ban châu Âu.
Tuy nhiên, đề xuất của Séc không nhận được sự ủng hộ đầy đủ của các nước thành viên EU và đã được sửa đổi.
Trong khi đó, ngày 9 tháng 12, 26 quốc gia EU khác đã gửi một đề xuất thỏa hiệp về các thông số của trần giá, được cho là sẽ đáp ứng yêu cầu của một số quốc gia vẫn đang lên tiếng phản đối.
Các nguồn tin ngoại giao cho biết đề xuất chung này được đánh giá là dễ chấp nhận hơn, nhưng chưa chắc đã nhận được sự chấp thuận của Bộ trưởng Năng lượng các nước thành viên EU.
Đại diện các nước sẽ tiến hành cuộc thảo luận đầu tiên về đề xuất mới đối với giá trần khí đốt trong ngày 10 tháng 12.
Trước những động thái của EU, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo.
Nước này có thể giảm sản lượng dầu để đáp trả việc các nước phương Tây áp mức giá trần 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu xuất khẩu của Nga.